Cùng với nhiều địa phương trong cả nước, sáng nay hơn 13.000 thí sinh tại Đà Nẵng đã bước vào kỳ thi tuyển sinh lớp 10 trung học phổ thông năm học 2019.
Kỳ thi sẽ diễn ra từ ngày 18 đến 20 tháng 7.
Kỳ thi năm nay, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng đã bố trí 30 điểm thi với hơn 550 phòng thi, huy động gần 100.500 cán bộ coi thi và giám sát.
Theo lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng, do ảnh hưởng chung của dịch COVID-19, về phía Bộ đã có sự giảm tải chương trình.
Vì vậy, Sở Giáo dục và Đào tạo đã giới hạn nội dung chương trình để tạo thuận lợi cho các em học sinh lớp 9 dự thi.
Bên cạnh đó, các trường chủ động trong việc tổ chức thi thử để các em có kinh nghiệm tâm lý, chuẩn bị tốt cho kỳ thi.